Sáng nay 28 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề về xây dựng pháp luật tháng 9 năm 2000.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí thành viên Chính phủ, lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương.
Đây là phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật thứ 8 trong năm 2023.
Dự kiến phiên họp sẽ xem xét cho ý kiến đối với ba nội dung gồm đề nghị xây dựng luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Đề nghị xây dựng luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật quảng cáo, tình hình ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật, pháp lệnh, nghị quyết của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Phạm Minh

Thủ tướng đề nghị các đại biểu tập trung trí tuệ, trình bày tờ trình báo cáo, phát biểu ý kiến ngắn gọn, rõ ý, đi thẳng vào vấn đề, thảo luận về các vấn đề quan trọng còn ý kiến khác nhau, bảo đảm tiến độ, chất lượng của phiên họp.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần tăng cường cải cách, cắt giảm tối đa thủ tục, giảm xin cho, giảm chi phí tuân thủ, chống sách nhiễu, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp, phân cấp phân quyền cho cấp nào thực hiện tốt nhất, đi cùng phân bổ nguồn lực phù hợp, nâng cao năng lực thực thi và tăng cường giám sát kiểm tra, rà soát xem nội dung nào giữ lại, nội dung cần hoàn thiện, bổ sung, nội dung nào cần bãi bỏ.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành trong quá trình xây dựng pháp luật cần theo tinh thần này.